Không chỉ gây thời tiết xấu trên các vùng biển, sự tồn tại của hai vùng xoáy thuận nhiệt đới cũng chính là nguyên nhân khiến cho các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên trong đêm nay, ngày mai, thậm chí là kéo dài cho tới tận ngày 6 tháng 9.
Sẽ liên tục có mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 200 đến 300 mm.
Do mưa lớn kéo dài nên trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi và khu vực Bắc Tây Nguyên.
Khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 8 m, hạ lưu các sông từ 2 đến 4 m.
Mực nước đỉnh lũ trên các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị lên mức báo động 2, báo động 3. Vùng thượng lưu các sông và các sông suối nhỏ lên trên mức báo động 3.
Các sông ở Nghệ An, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1, báo động 2. Các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi dao động trên dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn cục bộ, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp, đô thị các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.